Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa có báo cáo khẩn cấp về tình trạng.
Hồ chứa thủy lợi xuất hiện hiện tượng bất thường, có nguy cơ mất an toàn cho công trình và hạ du.
Năm hồ chứa bao gồm hồ Tuyền Lâm, hồ Đinh Trang Thượng 2, hồ Tư Nghĩa, Pró và hồ Ma Đanh.
Đối với hồ Tuyền Lâm, xảy ra hiện tượng thấm nước trên thân đập lớn hơn mức cho phép.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng đã yêu cầu các đơn vị chủ quản.
Các hồ đập lắp đặt biển cảnh báo nguy hiểm, không cho người dân, du khách và các phương tiện lưu thông.
Trên các thân đập, đồng thời đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh kiến nghị Trung ương sớm bố trí kinh phí.
Để sửa chữa khẩn cấp các hồ chứa và khu vực sạt lở bờ sông suối.